Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell.
Xác nhận EU sẽ kéo dài vô thời hạn việc giải quyết tranh cãi về thỏa thuận hạt nhân mà Iran ký năm hai nghìn.
Nhằm tránh phải đưa vấn đề này ra Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hoặc châm ngòi cho những lệnh trừng phạt mới.
Phát biểu với báo giới trong chuyến thăm Iran, ông Borrell nêu rõ các bên đã nhất trí không đi tới một thời hạn cụ thể nào.
Để buộc họ phải đưa vấn đề ra Hội đồng Bảo an.
Ông nhấn mạnh thiện chí này sẽ không khởi động một quá trình dẫn tới việc chấm dứt thỏa thuận hạt nhân.
Mang tên Kế hoạch Hành động chung toàn diện, mà thay vào đó sẽ giúp giữ cho nó có hiệu lực.
Trong khi đó, Tổng thống Iran Hassan Rouhani nhấn mạnh nước Cộng hòa Hồi giáo Iran vẫn sẵn sàng liên hệ và hợp tác với EU.
Để giải quyết các vấn đề về thỏa thuận hạt nhân và bất cứ khi nào phía bên kia hoàn toàn tuân thủ các cam kết của họ.
Tehran sẽ trở lại thực hiện các cam kết của mình.